Mở đầu sẽ là thông tin từ Bộ Y tế vừa cho biết tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới COVID-19.
Tổng cộng 1.592 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước và đến thời điểm này nước ta đã chữa khỏi 2.086 bệnh nhân COVID-19.
Theo thông tin từ chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia, đã có thêm 3.663 người được tiêm chủng an toàn vaccine COVID-19.
Trong ngày tiêm chủng thứ năm kể từ khi triển khai là ngày tám tháng 3.
Cho đến ngày 12 tháng 3, tổng cộng đã có 5.248 người được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đó là cán bộ nhân viên y tế đang trực tiếp điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhân viên y tế thực hiện nhiệm vụ như lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm truy vết, thành viên các tổ phòng chống COVID-19 cộng đồng.
Ba địa phương mới triển khai tiêm vaccine trong ngày 12 tháng 3 đó là Đà Nẵng, Hòa Bình, Khánh Hòa.
Dự kiến trong tuần tới, Quảng Ninh, Điện Biên và Đồng Tháp.
Sẽ bắt đầu triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Từ 18 h ngày 12 tháng 3, khu dân cư cuối cùng của huyện Nam Sách được kết thúc cách ly y tế.
Trước đó từ 0 giờ ngày 12 tháng 3, huyện Cẩm Giàng cũng đã kết thúc phong tỏa cách ly y tế đối với 9 điểm.
Vào ngày 12 tháng 3, Chủ tịch UBND tỉnh Nguyễn Dương Thái đã ký quyết định kết thúc cách ly y tế.
Từ 18 h ngày hôm qua ngày 12 tháng 3 đối với thôn Quảng Tân, xã Nam Tân, huyện Nam Sách.
Gồm 325 hộ dân với 1.300 nhân khẩu.
Đây là thôn, khu dân cư cuối cùng của huyện Nam Sách được kết thúc cách ly y tế.
Từ giờ ngày 12 tháng 3, huyện Cẩm Giàng cũng đã kết thúc phong tỏa cách ly y tế đối với 9 điểm thôn khu dân cư trên địa bàn.
Ubnd huyện Cẩm Giang cũng yêu cầu tất cả các gia đình gồm thành viên sống trong cùng một nhà.
Có trường hợp F1 thuộc các địa điểm nêu trên vẫn phải tiếp tục thực hiện phong tỏa cách ly y tế cho đến khi có thông báo mới.
Như vậy huyện Cẩm Giang chỉ còn 6 điểm thôn khu dân cư.
Vẫn tiếp tục thực hiện phong tỏa cách ly y tế.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sau gần 4 giờ khẩn trương truy bắt, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ Đồng Minh Phương sinh năm 1956.
trú tại xã Sơn Dương, thành phố Hạ Long.
Là nghi phạm sát hại dã man hai mẹ con ở khu Yên Lãng 1, phường Yên Thọ, thị xã Đông Triều vào tối ngày 12 tháng 3.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 12 tháng 3.
Tại tổ một.
Khu Yên Lãng 1, phường Yên Thọ, thị xã Đông Triều.
Phương đã dùng dao sát hại dã man.
Mẹ con ruột cùng chú.
Tại khu Yên Lãng 1, phường Yên Thọ, thị xã Đông Triều.
Gây án xong.
Phương đã dùng xe đạp bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ lẩn trốn.
Nghi phạm đã bị lực lượng chức năng.
Bắt giữ cách hiện trường hơn 1 km.
Theo người dân địa phương.
Phương hành nghề mài dao kéo dạo.
Thường hay say xỉn.
Và có quen biết với hàng xóm của nạn nhân.
Ngày thường, nghi phạm hay lui tới khu vực trên.
Và có xảy ra mâu thuẫn với gia đình nạn nhân.
Công an huyện Bình Gia phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ.
Dương Văn Quang sinh năm 1968.
Trú tại xã Hoa Thám.
Huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Có hành vi dùng dao chém.
Bốn người gây thương tích.
Trước đó vào ngày 22 tháng 2.
Tại thôn Đội Cấn 2, xã Hoa Thám.
Huyện Bình Gia, đối tượng Quang có hành vi.
Dùng dao chém bốn người trọng thương.
Trong đó có một cháu bé 8 tháng tuổi.
Sau khi gây thương tích.
Quang đã cầm dao bỏ trốn vào trong rừng.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, lực lượng công an.
Đã bắt giữ được đối tượng.
Hiện tại Quang đang được theo dõi tại trung tâm y tế huyện Bình Gia.
Do sức khỏe suy yếu.
Công an huyện Bình Gia đang tiếp tục tiến hành điều tra.
Làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 14 đối tượng.
Đồng thời bắt tạm giam 11 đối tượng.
Để điều tra về các hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích.
Xảy ra tại quận Đống Đa vào đêm ngày 5 tháng 2 vừa qua.
Áp dụng biện pháp.
Cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Tuấn Linh, Lê Tuấn Khải, Lương Thái Hoàng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo tài liệu điều tra của cơ quan công an.
Do hai nhóm có mâu thuẫn từ trước.
Nên vào đầu tháng 2 năm 2021.
Nguyễn Tiến Lộc.
Hay còn gọi là Long Phúc Xá.
Đã nhắn tin qua Facebook.
Hẹn Nguyễn Hải Tâm.
Cầm đầu nhóm thứ hai đến vòng xuyến Mậu Lương, Hà Đông.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Đến khoảng hơn 23 giờ cùng ngày.
Hai nhóm điều khiển xe máy.
Mang theo hung khí gồm dao, tuyếp.
Dao phóng lợn để giao chiến.
Hậu quả khiến một người bị thương.
Ngày 4 tháng 2 năm.
Giấy của em có gặp nhóm Tâm.
Thì xảy ra xô xát luôn ạ. Bọn em.
Vào chém luôn.
Và em có chửi nhau qua lại.
Và hẹn tiếp ngày mùng 5, đêm ngày mùng 5 là ra vòng.
Mẫu ương đánh nhau.
Nhóm của em thì rơi vào tầm 17 đến 20.
Thì khi mà có việc.
Đánh nhau ngoài.
Xã hội thì bọn em có gọi nhau.
Và cầm những dạng như là giáo mát, típ.
Hàn phóng để đi đánh nhau.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc, đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa, Hà Nội đã lập chuyên án đấu tranh, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, khẩn trương truy bắt các đối tượng.
Chỉ sau 8 ngày sau khi vụ việc xảy ra, cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa đã nhanh chóng bắt giữ thành công các đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hôm nay có hẹn đánh nhau với cả một nhóm tên là Long Phúc Xá.
Thì có hẹn nhau đánh nhau vào buổi đêm mùng 5 là hẹn lên Mậu Lương Hà Đông để đánh nhau.
Sau khi va chạm thì nhóm của em có gây thương tích cho nạn nhân là rách đầu và cụt mất tay.
Theo cán bộ đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa, Hà Nội, các đối tượng trong vụ án này đều có tuổi đời rất trẻ, có đối tượng chưa đủ 18 tuổi vẫn đang đi học.
Tuy nhiên xuất phát.
Từ mâu thuẫn rất nhỏ, các đối tượng đã cầm theo hung khí nguy hiểm đi giải quyết, thậm chí có hành vi gây án đặc biệt nghiêm trọng, thể hiện tính côn đồ hung hãn.
Điều này gây ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Hậu quả của sự việc trên, thứ nhất đã làm gây rối mất trật tự công cộng, ảnh hưởng đến quá trình tham gia giao thông của người đi đường.
Bản thân một trường hợp bên nhóm của Long Phúc Xá đã bị cụt ba ngón tay và vết thương.
Ở đỉnh đầu phải khâu 21 mũi. Qua sự việc trên thì thể hiện mức độ rất là liều lĩnh, manh động của các đối tượng.
Các đối tượng tuy tuổi đời còn rất trẻ nhưng sẵn sàng chuẩn bị hung khí để đi đánh nhau, thanh toán lẫn nhau.
Rõ ràng, chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ nhưng các đối tượng côn đồ coi thường pháp luật, sẵn sàng gian cảnh tụ tập để giải quyết mâu thuẫn, gây mất trật tự, gây hoang mang trong dư luận.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội.
Tạm giữ hình sự đối với 16 đối tượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây là những thông tin về việc bắt giữ các đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ đối tượng Bùi Như Hùng.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Khi đối tượng đang cất giấu ba bánh heroin.
Có khối lượng hơn 1 kg và 385 viên hồng phiến tại một nhà nghỉ thuộc tổ 8 phường Tân Long, thành phố Thái Nguyên.
Tại cơ quan chức năng, Hùng khai nhận mua số ma túy trên để bán kiếm lời.
Tại thôn 5 xã Tây Giang, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là Phạm Ngọc Đắc trú tại huyện Tiền Hải và Lương Văn Sơn trú tại Hà Nội.
Khám xét nơi ở của Đắc, lực lượng công an phát hiện thu giữ một bánh heroin có trọng lượng gần 330 gram.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của Nguyễn Tiến Long, trú tại Sơn La.
Cơ quan công an đã ra lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Tiến Long.
Phát hiện thu giữ 200 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, 50 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Công an tỉnh Đắk Lắk cũng vừa triệt phá thành công một đường dây chuyên đưa ma túy từ tỉnh Đồng Nai lên Đắk Lắk để tiêu thụ.
Bắt giữ 5 đối tượng gồm Nguyễn Quang Hà, Nguyễn Đình Việt, Nguyễn Như Nghĩa cùng chú tại Nghệ An, Cao Văn Cường chú tại Đồng Nai và Bùi Đức Linh chú tại huyện Ea Súp.
Cầm đầu đường dây này là Cao Văn Cường. Cường từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã thu giữ trên 350 gram ma túy đá và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lâm vào cảnh nợ.

Vì thua cá độ bóng đá, Trần Ngô Gia Bách, 31 tuổi, chú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã lừa đồng nghiệp chiếm đoạt hơn 7 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo 17 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Bách vốn là đồng nghiệp của ông Hồ Anh Tín làm việc tại Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Giáo dục Đà Nẵng.
Khoảng đầu năm 2017, do biết ông Tín có quen biết với các nhà sách ở nhiều tỉnh thành, có thể nhập sách số lượng lớn về bán, cho nên Bách nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Bách nhờ ông Tín đứng ra liên hệ lấy sách giáo khoa các loại về giao cho mình đi bán kiếm lời. Tổng giá trị sách mà ông Tín giao cho Bách là hơn 17 tỷ đồng.
Nhận sách, Bách liên hệ với các đại lý để bán với mức giá chiết khấu cao từ 19 đến 38% nhằm lấy được tiền ngay.
Mặc dù các đại lý thanh toán đầy đủ tiền hàng nhưng Bách chỉ trả lại cho ông Tín hơn 10 tỷ đồng, số còn lại 7 tỷ đồng Bách chiếm đoạt để trả nợ, đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp với Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Cao Bằng vừa phát hiện bắt giữ 4 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại km 268 quốc lộ 3 thuộc địa phận xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 3.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô do Vũ Trung Hiền, chú tại An Khánh, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên điều khiển, có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở 4 người mang quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh trái phép và hiện cơ quan chức năng công an tỉnh đang tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Công an thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Lương Trường Giang, sinh năm 1998, trú tại phường Kỳ Thịnh, thị xã Kỳ Anh, là người điều khiển xe máy gây ra vụ tai nạn chết người rồi bỏ trốn.
Sau khi nhận được tin báo về việc bà Nguyễn Thị Lợi sinh năm 1943, trú tại phường Kỳ Long, thị xã Kỳ Anh, nghi ngờ chết do tai nạn giao thông.
Từ dấu vết để lại tại hiện trường, công an thị xã Kỳ Anh đã tổ chức khám nghiệm tử thi và xác minh, điều tra, xác định.
Vào tối ngày 26 tháng 2, Lương Trường Giang điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 38 47293 nhãn hiệu Exciter màu đỏ đen chở theo Lê Thị Thảo sinh năm 2004 đi theo hướng từ Nam ra Bắc trên quốc lộ 1A.
Khi đến ngã ba Kỳ Long thì đã va chạm với bà Nguyễn Thị Lợi đang đi bộ qua đường dẫn đến vụ tai nạn giao thông.
sau khi xảy ra vụ tai nạn giang và thảo bắt chết
Giang và Thảo đã bỏ trốn khỏi hiện trường, không đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Tại cơ quan công an, Giang đã thừa nhận hành vi điều khiển xe mô tô gây tai nạn làm bà Nguyễn Thị Lợi tử vong.